Nhiều người bị sưng hạch bạch huyết ở cánh tay sau khi tiêm vaccine COVID-19 mũi thứ ba.
Phản ứng này không xảy ra khi tiêm hai mũi đầu tiên, khiến nhiều người lo lắng đây có phải dấu hiệu bất thường hay không.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ cho biết.
Tác dụng phụ của các mũi vaccine covid mười chín nhắc lại và bổ sung phổ biến hơn so với các liều ban đầu.
Tuy nhiên, CDC Mỹ nhấn mạnh sưng hạch bạch huyết không phải là một tác dụng phụ đáng lo ngại.
Vết sưng là một dấu hiệu bình thường cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ chống lại covid mười.
Tình trạng bị sưng hạch bạch huyết ở nách là tác dụng phụ đã được ghi nhận trong các thử nghiệm lâm sàng lớn.
Của hai loại vaccine COVID-19 của Moderna và Pfizer BioNTech.
Trong nghiên cứu của Moderna, 11,6% người được tiêm bị sưng hạch bạch huyết sau liều đầu tiên và 16% sau liều thứ hai.
Vaccine của Pfizer BioNTech ít hơn với 0,3% người tiêm gặp phản ứng phụ này.
tuy nhiên các tỷ lệ này chỉ có một năm người tiêm
Các tỷ lệ này chỉ là tỷ lệ được người bệnh và bác sĩ ghi nhận.
Các chuyên gia X quang cho rằng tỷ lệ thực tế có thể còn cao hơn và có trường hợp các hạch sưng không thể hiện rõ trong ảnh chụp cộng hưởng từ hay chụp CT.
Tiến sĩ Brita Roy, bác sĩ nội khoa, đồng thời là giám đốc sức khỏe dân số của Yale Medicine nước Mỹ, nhận định trên NBC Chicago.
Vaccine được tiêm ở cánh tay và các hạch bạch huyết gần nhất nằm ở dưới cánh tay của cơ thể.
Nên đó là nơi xảy ra phản ứng và bị sưng lên, điều này là hoàn toàn bình thường.
Tuy nhiên, CDC Mỹ cũng khuyến cáo sự sưng tấy này có thể dẫn đến kết quả sai lệch trên hình ảnh chụp X quang tuyến vú.
Theo đó, nếu cần chụp X quang tuyến vú, hãy thực hiện trước khi tiêm vaccine hoặc đợi 4 đến 6 tuần sau khi tiêm.
Mặc dù đây đã là một trong những tác dụng phụ được cơ quan quản lý thuốc và thực phẩm FDA Mỹ thông tin đến người dân.
Song vẫn có những người lầm lẫn triệu chứng này với dấu hiệu của bệnh ung thư.
Dễ nhầm lẫn là bởi các hạch bạch huyết bị sưng sẽ hiển thị là những đốm trắng trong ảnh chụp X quang và chụp quét ngực.
Khá giống với hình ảnh cho thấy tế bào ung thư di căn từ vú hoặc từ một bộ phận khác trong cơ thể.
Sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm là những tác dụng phụ phổ biến nhất khi tiêm nhắc lại vaccine covid mười chín.
Nhìn chung, tất cả các tác dụng phụ đều từ nhẹ đến trung bình và rất hiếm khi xảy ra các tác dụng phụ nghiêm trọng.
Hiện nay, khi người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Việc tiếp tục tiêm mũi thứ ba là ưu tiên hàng đầu trong cuộc chiến chống covid mười chín.
Để tiêm mũi thứ ba đạt hiệu quả miễn dịch tốt nhất, các chuyên gia khuyến cáo người dân cần tránh những điều này sau khi tiêm.
Nhất, không bỏ qua thời gian quan sát. Thông thường sau khi tiêm vaccine, không thấy phản ứng gì thì mọi người đều muốn rời ngay khỏi điểm tiêm.
Với hầu hết trường hợp, điều này hoàn toàn ổn.
Tuy nhiên, các cơ quan y tế vẫn khuyến cáo sau khi tiêm mũi 3, mọi người vẫn nên chờ ở điểm tiêm 15.
30 phút sau đó mới về.
Đây là khoảng thời gian cần thiết để theo dõi liệu có xuất hiện các phản ứng dị ứng hiếm gặp hay không.
Những người có tiền sử bị dị ứng nghiêm trọng nên chờ 30 phút.
Những phản ứng này có thể là nhẹ như phát ban hoặc nghiêm trọng như sốc phản vệ.
Khi đó, các bác sĩ tại điểm tiêm sẽ phản ứng nhanh để kịp thời cứu chữa.
Thứ hai, đừng nghĩ rằng tác dụng phụ mũi ba giống như các mũi trước.
Dù phản ứng của cơ thể với mũi ba có thể tương tự như phản ứng với mũi 1 và mũi 2, nhưng cũng không nên xem thường.
Việc tiêm trộn các loại vaccine và tiêm tăng cường có thể phát sinh thêm một số tác dụng phụ.
Đây là điều mà các chuyên gia lưu ý.
Xong, mọi người cũng không phải quá lo lắng.
Xảy ra một số tác dụng phụ khi tiêm trộn vaccine là điều bình thường.
Thứ ba, không tập nặng nếu cảm thấy mệt.
Tập thể dục vừa phải sau khi tiêm vaccine mũi thứ ba.

Không nên tập nặng, đặc biệt là khi xuất hiện các tác dụng phụ mạnh khiến cơ thể mệt mỏi.
Thay vì nâng tạ nặng hoặc chạy bộ, mọi người chỉ nên đi bộ, kéo căng cơ hay các bài tập nhẹ nhàng khác.
Thứ tư, không nên uống rượu bia.
Uống rượu bia có thể ảnh hưởng đến cách mà hệ miễn dịch phản ứng với vaccine.
Ngoài ra, rượu bia làm mất nước và có thể khiến các tác dụng phụ sau khi tiêm vaccine.
Chẳng hạn như đau cơ hoặc mệt mỏi, trở năng nặng.
Tiến sĩ Natasha Buhayan.
Phó giáo sư lâm sàng tại Đại học Y Arizona nước Mỹ giải thích.
Muốn uống rượu bia, mọi người nên uống khoảng 48 giờ sau khi tiêm vaccine.
Nếu uống rượu bia trong ngày sau khi tiêm.
Sẽ làm suy yếu phản ứng miễn dịch để sản sinh kháng thể của vaccine.
Tổ chức Y tế Thế giới ra khuyến nghị tạm thời về tiêm trộn.
Và kết hợp các loại vaccine covid mười chín của các hãng dược khác nhau cho cả liều thứ hai và liều thứ ba.
Tổ chức này cho biết tùy vào tình trạng sẵn có các vaccine công nghệ mRNA.
Như của hãng Pfizer.
Và Moderna có thể được sử dụng làm liều tiếp theo.
Sau những liều ban đầu bằng vaccine công nghệ vector virus của hãng AstraZeneca và ngược lại.
Who cũng cho biết vaccine AstraZeneca và các vaccine công nghệ mRNA.
Có thể được dùng sau những liều ban đầu bằng vaccine bất hoạt của hãng Sinopharm.
Theo thông tin từ Reuters.
WHO đưa ra khuyến nghị mới nhất dựa trên lời khuyên của nhóm chuyên gia cố vấn chiến lược.
Về vaccine của tổ chức này hồi đầu tháng.
Khuyến nghị cũng được đưa ra sau một nghiên cứu lớn công bố hồi tuần trước.
cho thấy liều đầu tiên của vaccine của hãng astrazeneca và các vaccine công nghệ mrna

Và liều thứ hai bằng vaccine Moderna trong 9 tuần sau đó cho thấy phản ứng miễn dịch tốt hơn.
Tuy nhiên, WHO cho biết việc tiêm trộn và kết hợp các loại vaccine covid mười chín.
Như vậy, cần tính đến nguồn cung, khả năng tiếp cận và những lợi ích cũng như rủi ro của các vaccine COVID-19 đang sử dụng.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết sẽ xem xét lại các khuyến nghị nói trên nếu có thêm dữ liệu.
Trước khi WHO ra khuyến nghị trên.
Nhiều quốc gia đã triển khai tiêm trộn và kết hợp do phải đối mặt với số ca COVID-19 tăng vọt, nguồn cung thấp.
Và tốc độ tiêm chủng chậm do một số lo ngại về tính an toàn của các loại vaccine.
Theo thống kê mới đây, những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Có nguy cơ cao nhiễm COVID-19 và tăng 14 lần nguy cơ tử vong nếu mắc bệnh.
Mặc dù việc tiêm vaccine phòng COVID-19 đã được khuyến cáo cho tất cả người dân.
Nhưng hiện tại, nhiều người vẫn còn nghi ngại khi tiêm.
Các chuyên gia cảnh báo nhập viện và tử vong do COVID-19 vẫn cao trong thời gian gần đây.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Đến nay, có 69,5% dân số Hoa Kỳ đã nhận được ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
Được tiêm đầy đủ và 18,7% đã được tiêm nhắc lại.
Tuy nhiên, CDC Hoa Kỳ cho hay, trong vòng 7 ngày gần đây,
Ước 92.800 trường hợp mắc bệnh, tăng 18% so với tuần trước.
Và khoảng 5.600 người mỗi ngày phải nhập viện do COVID-19, tăng 6% so với tuần trước.
Tỷ lệ tử vong hàng ngày trung bình trong.
Ngày là 1.000 người mỗi ngày.
Các chuyên gia cảnh báo số người mắc COVID-19 chưa được tiêm vaccine vẫn đang tiếp tục gia tăng.
Thống kê tại bang New South Wales của Australia cho thấy.
Những người không tiêm vaccine phòng COVID-19 có nguy cơ phải điều trị trong phòng chăm sóc.
Và tử vong do COVID-19 cao nhiều lần so với những người đã tiêm vaccine.
Trong số 61.800 ca mắc bệnh được ghi nhận từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 7 tháng 10.
Có tới hơn 63% chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Con số tử vong do COVID-19 ở những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 tại Thái Lan cũng tương tự.
Bộ Y tế Thái Lan cho hay, trong số 8.803 trường hợp tử vong do COVID-19,
Thì có tới 64,6% bệnh nhân COVID-19 là những người chưa được tiêm vaccine.
Tại nước ta, con số thống kê tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy tuần vừa qua đã có 151 người tử vong.
Trong số đó có.
75% số ca tử vong là những trường hợp chưa tiêm mũi vaccine nào hoặc tiêm chưa đầy đủ.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ cho biết.
Những người không được tiêm vaccine phòng COVID-19 có khả năng nhiễm COVID-19 cao hơn khoảng gần 6 lần.
so với những người đã được tiêm chủng.
Nguy cơ phải nhập viện cao hơn 9 lần và khả năng tử vong tăng 14 lần do các biến chứng liên quan đến COVID-19.
Hiện tại, có tới 47 triệu người Mỹ trưởng thành đủ điều kiện và hơn 12 triệu thanh thiếu niên vẫn chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 đầy đủ.
Và đây là nhóm người có nguy cơ mắc COVID-19 cao nhất.
Nhiều chuyên gia nhận định, dịch COVID-19 hiện là mối đe dọa chủ yếu đối với nhóm chưa tiêm vaccine.
Và để thoát khỏi đại dịch ngay lúc này là cần gia tăng tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID.